Thưa quý vị và các bạn, chỉ trong 2 ngày vừa qua, người dân có thể cảm nhận rất rõ ràng cái nắng gay gắt của thời tiết mùa hè.
Nên nhiệt độ cao đỉnh điểm với ngưỡng 38 40 độ C, thậm chí là ngoài trời vào buổi trưa, nhiệt độ có thể còn cao hơn.
Dự báo đợt nắng nóng này sẽ còn kéo dài tại miền Bắc khoảng một tuần lễ.
Vì vậy, người dân cần chủ động có những biện pháp phòng ngừa các bệnh liên quan đến nắng nóng.
Ánh nắng chói chang, không khí oi bức ngột ngạt.
Mỗi người khi ra đường đều cảm thấy mệt mỏi, khó chịu.
Thời tiết hôm nay là rất là oi bức, nhiệt độ lên đến 40 mấy độ ấy. Nói chung là người cảm thấy rất là mệt, mồ hôi này lúc nào cũng thấy toát ra đầm đìa này. Mấy ngày hôm nay rất là nóng bức và cảm thấy khó chịu, người rất là mệt mỏi. Theo các chuyên gia nhận định, nhiệt độ trung bình toàn cầu được dự đoán tăng khoảng 1,1 độ C.
Đưa năm 2019 tới gần mức tăng kỷ lục trong năm 2016.
Và tại nước ta, nhiệt độ trung bình năm nay cũng có xu hướng tăng so với năm ngoái.
Các bác sĩ cho biết, với nền nhiệt cao như thế này.
Nếu không chủ động có các biện pháp tránh nắng và lao động hợp lý.
Sẽ dẫn đến những nguy cơ sức khỏe nguy hiểm.
Khi tiếp xúc với thời tiết nắng nóng kéo dài.
Thì các nguy cơ về sức khỏe có thể xuất hiện nhẹ.
Thì bệnh nhân sẽ có biểu hiện khát nước, đau đầu, nặng sẽ có thể dẫn đến mệt lả.
Và nặng nữa có thể tổn thương các cơ quan quan trọng của cơ thể.
Hoặc là hôn mê co giật, thậm chí là có thể dẫn đến tử vong.
Đặc biệt, các đối tượng phải thường xuyên lao động ngoài trời.
Như công nhân, người già, trẻ nhỏ cần hết sức lưu ý.
Chủ động có các biện pháp giải nhiệt, làm mát cơ thể.
Cần có những biện pháp che chắn cơ thể, giảm tiếp xúc trực tiếp với nắng.
Không ra vào giữa ngoài trời và phòng điều hòa liên tục để tránh cơ thể bị sốc nhiệt.
theo dự báo nắng nóng sẽ ngày càng gai gắt và khắc nhiệt hơn

và chủ động có những biện pháp phòng ngừa các bệnh mùa nắng